Chiều nay 18 tháng 8, sau khi cho ý kiến về việc điều chỉnh mở rộng địa giới hành chính thành phố Thái Nguyên.
Và cho ý kiến về đề án thành lập truyền hình Quốc hội Việt Nam.
Phiên họp thứ 13 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã chính thức bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên bế mạc.
Trong thời gian 7 ngày làm việc, phiên họp thứ 13, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã xem xét và cho ý kiến.
Về một số dự án luật như luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật lý lịch tư pháp.
Luật quản lý nợ công sửa đổi, luật tố cáo sửa đổi cùng một số vấn đề đang được đại biểu và các cử tri quan tâm.
Đó là việc phân bổ ngân sách trung ương năm 2017 và phân bổ ngân sách còn lại của năm 2018.
Trong đó, phần chất vấn và trả lời chất vấn của các bộ ngành cũng đã làm rõ được nhiều vấn đề còn tồn tại.
Chưa được giải quyết triệt để, làm hài lòng cử tri và nhân dân trong cả nước.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Về hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn đối với nhóm vấn đề.
Công tác quản lý nhà nước về quy hoạch xây dựng, kiến trúc đô thị, hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Việc hướng dẫn, kiểm tra, quản lý sử dụng đất, xây dựng đô thị theo quy hoạch và kế hoạch phát triển gắn với giao thông đô thị.
Đề nghị Tổng thư ký Quốc hội thông báo kết luận phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Các thành viên chính phủ khẩn trương triển khai thực hiện các nội dung đã hứa, đã báo cáo và báo cáo kết quả thực hiện với Quốc hội.
Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội tăng cường giám sát việc thực hiện lời hứa của các thành viên chính phủ.
Để góp phần tháo gỡ những vấn đề nảy sinh, đáp ứng yêu cầu của cử tri và nhân dân cả nước.
Sau phiên họp này, Tổng thư ký Quốc hội sẽ tổng hợp kết quả, kết luận về các nội dung cụ thể.
Làm thông báo kết luận chung của phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội gửi tới các cơ quan tổ chức, cá nhân tiếp thu nghiêm túc thực hiện.
Các cơ quan bộ ngành tích cực chuẩn bị các nội dung cho chương trình phiên họp lần thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, dự kiến sẽ họp từ ngày 11 đến ngày 18 tháng 9.